Theo Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an ghi nhận, sau 5 ngày đầu tiên của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Từ ngày 2 tháng 2 đến ngày 6 tháng 2, toàn quốc đã xảy ra 144 vụ tai nạn giao thông, làm chết 96 người và bị thương 110 người.
Riêng trong ngày mùng 6 tháng 2 tức mùng 2 Tết, toàn quốc xảy ra 27 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm chết 19 người, bị thương 23 người.
So với ngày thứ năm kỳ nghỉ Tết Nguyên đán 2018, tai nạn giao thông giảm cả ba tiêu chí, giảm 20 vụ tai nạn giao thông, giảm 15 người chết và giảm 6 người bị thương.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết, sau 5 ngày nghỉ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019, cả nước đã xảy ra 144 vụ tai nạn giao thông, làm chết 96 người, bị thương 110 người.
So sánh với 5 ngày nghỉ Tết Nguyên đán 2018, tai nạn giao thông giảm 58 vụ, giảm 59 người chết, giảm 39 người bị thương.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an các địa phương.
Đã kiểm tra xử lý 2.165 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ, phạt tiền 990 triệu đồng, tạm giữ 415 phương tiện vi phạm và tước 94 giấy tờ các loại.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy đã kiểm tra xử lý 18 trường hợp, phạt tiền 9 triệu đồng.